Chỉ trong vòng 10 ngày cuối tháng 4 đầu tháng 5, hai vụ tai nạn giao thông làm chết người đều do tài xế sử dụng rượu bia gây ra.
Những đứa trẻ bỗng rơi vào cảnh mồ côi.
Tại sao nhiều người vẫn thích ép nhau uống rượu nhiều hơn trên bàn nhậu?
Mức xử phạt những vi phạm nồng độ cồn khi lái xe có đang quá nhẹ?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe phân tích từ biên tập viên Thúy Quỳnh và ông Uông Việt Dũng.
Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư. Thưa quý vị và các bạn, những ngày này thì
xin cảm ơn biên tập viên khánh thư

Giao thông quốc gia. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của Truyền hình Nhân dân ạ. Vâng, thưa ông, sau những vụ tai nạn giao thông kinh hoàng thì được biết được rằng là thời gian gần đây.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã kêu gọi mọi người cùng thực hiện khẩu hiệu.
Là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Vậy thì tôi không biết được rằng là kế hoạch của chúng ta.
Hay những hành động của chúng ta cụ thể hơn.
Để khẩu hiệu không chỉ dừng lại ở khẩu hiệu là như thế nào?
Trước tiên thì chúng ta cũng phải nói rằng là.
Những cái vụ tai nạn giao thông liên quan đến người điều khiển phương tiện.
Mà vi phạm nồng độ cồn mà gây ra trong thời gian vừa qua.
Thì thực sự đã gây ra sự bức xúc và hoang mang trong dư luận xã hội.
Và từ đó cũng đã xảy ra một cái phong trào.
Một sự chung tay đồng lòng.
Truyền đi một cái thông điệp đó là đã uống rượu bia không lái xe.
Và một cái điều đặc biệt cũng đã thức tỉnh rất nhiều người trong chính gia đình.
Là từ những người phụ nữ hoặc là người thân trong gia đình.
Họ chợt bừng tỉnh ra rằng là.
Chính chúng ta cũng phải có trách nhiệm để nhắc nhở.
Những người chồng, người con, người đàn ông trong gia đình.
Là việc là phải uống rượu bia có trách nhiệm.
Và tuyệt đối rằng là đã đi uống rượu bia thì không được điều khiển phương tiện.
Vâng, rõ ràng như vậy là chỉ với những hành động nhỏ thôi.
Mỗi ngày nhưng mà chúng ta có thể tác động đến tư duy của những người cầm lái.
Thế còn chế tài xử phạt thì sao ạ?
Phải chăng là hiện nay thì những chế tài chưa đủ nghiêm?
Đối với những người uống rượu bia mà lại lái xe.
Chúng ta phải thẳng thắn nhìn nhận với nhau rằng là.
Hiện nay cái thói quen và cái văn hóa sử dụng rượu bia của chúng ta.
Là hết sức tùy tiện.
Điều đó đã dẫn tới một cái hệ lụy rất to lớn đối với xã hội.
Không chỉ riêng về vấn đề an toàn giao thông nói chung.
Thì cái điều này thì đúng là chúng ta cũng cần phải nghiêm khắc để mà nhìn nhận.
Và chúng ta cũng phải thay đổi toàn diện về tư duy của hệ thống văn hóa xã hội.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần phải nói về.
Việc mà chúng ta tiến tới ngăn chặn một cách hiệu quả cái này.
Thì đúng đó là công tác thực thi pháp luật.
Thì hiện nay thì quy định của chúng ta.
Thì qua rất nhiều lần sửa đổi.
Thì mới chỉ ở dừng mức là chúng ta.
Đối với những hành vi vi phạm nồng độ cồn mà chưa gây ra hậu quả.
Thì chúng ta mới tăng được cái mức là xử phạt hành chính.
Thì bỏ qua tất cả những cái so sánh về mặt bằng chung.
Về thu nhập của người dân.
Tất cả mọi thứ thì rõ ràng ở đây.
Thì câu chuyện mà chúng ta đang nghiên cứu quan tâm.
Đó là những cái chế tài mà coi cái hành vi.
Điều khiển phương tiện sau khi uống rượu bia.
Đã được gọi là một loại tội phạm chưa?
Đơn cử như chúng ta có thể so sánh.
Với các nước trên thế giới và trong khu vực.
Ví dụ như ở Nhật Bản chẳng hạn vậy.
Với nồng độ cồn chỉ ở mức 0,15 mg.
Trên một lít khí thở.
Tương đương với một ly bia thôi.
Thì đã bị phạt đến khoảng độ 500.000 yên.
Và có thể bị phạt tù là 3 năm.
Hoặc là ở Singapore hay ở Mỹ.
Thì họ luôn luôn có những mức phạt lũy tiến.
Ở Việt Nam chúng ta.
Thì ngoài cái việc mà chúng ta cũng chưa có quy định rõ ràng.
Về cái việc hành vi này.
Ở mức độ nào đó là một loại tội phạm.
Thì bên cạnh đó là cái quy định về cái phạt lũy tiến.
Và đối với những hành vi mà tái phạm.
Thì hiện nay đúng rõ ràng là chúng ta cũng đang còn.
Chưa hoàn thiện.
Nhưng mà theo tôi được biết được rằng là mới đây.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã kiến nghị.
Nâng mức xử phạt lái xe uống rượu bia.
Trước mắt thì sẽ.
Đề xuất là nâng cao cái mức phạt hành chính thôi.
Về lâu về dài thì chúng tôi cũng sẽ.
Cố gắng kiến nghị với các cơ quan.
Có trách nhiệm về việc quy định rõ ràng hơn.
Đưa ra những cái nghị quyết có thể để.
Vận dụng những cái pháp luật hiện nay.
Ví dụ như bộ luật hình sự để có thể quy định.
Những nhóm hành vi nào mặc dù chưa gây ra.
Hậu quả nghiêm trọng cũng có thể là xử lý hình sự.
Đó. Và về lâu về dài.
Thì chắc chắn là chúng ta cũng sẽ phải có những.
Nghiên cứu bài bản hơn, khoa học hơn.
Và chi tiết hơn để sớm.
Cụ thể hóa.
Cái chế tài đó là coi những cái hành vi.
Mà đặc biệt nguy hiểm như này.
Và có cái hậu quả nguy hiểm như thế này.
Trở thành là một hành vi tội phạm.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Chẳng ai cấm nếu như quý vị cho rằng.
Rượu bia sẽ làm cho cuộc vui thêm thăng hoa.
Tuy nhiên, việc để cho rượu bia.
Biến quý vị thành những hung thần đường phố.
Và để lại những hệ lụy.
Lâu dài cho người khác thì sẽ luôn.
Bị lên án và phải đối mặt với những hậu quả.
Pháp lý. Đừng để niềm vui của mình.
Là nỗi buồn của người khác.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép.
Được kết thúc. Một lần nữa xin được chân thành.